Những năm gần đây, giao thông đường thủy đang ngày càng phát triển và đóng vai trò quan trọng trong giao thông vận chuyển hàng hóa, hành khách và hành lý ở nước ta.
Đặc biệt là sự phát triển nóng của tuyến vận tải ven biển với tỷ lệ tăng trưởng rất cao trên 250.
Đây là hạt nhân tích cực trong việc chia lửa cho vận tải đường bộ cũng như phát triển vận tải theo chiến lược chung của ngành giao thông vận tải.
Thế nhưng tỷ lệ nghịch với sự phát triển ấy, an toàn giao thông cho loại hình vận tải này lại chưa được thực sự quan tâm đúng mức.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần có biện pháp chấn chỉnh nhằm bảo đảm an toàn cho loại hình giao thông này.
Thực tế hoạt động của đường thủy cho thấy an toàn giao thông đường thủy liên quan trực tiếp đến ý thức tuân thủ an toàn của cả chủ phương tiện lẫn hành khách.
Bên cạnh đó, công tác quản lý cảng, bến thủy nội địa ở một số địa phương còn chưa chặt chẽ, còn tồn tại một số lượng lớn cảng bến không phép.
Hoạt động khai thác cát sỏi vật liệu xây dựng vẫn còn nhiều bất cập.
Đặc biệt sự phối hợp giữa các địa phương trong công tác quản lý bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy còn chưa hiệu quả.
Nhất là công tác quản lý hành lang an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Vì vậy, để quản lý chặt chẽ vấn đề này, tại hội nghị tổng kết công tác của ngành năm hai nghìn mười.
Cục Đường thủy nội địa đề xuất xây dựng đề án thí điểm triển khai thực hiện một trung tâm sát hạch thuyền viên người lái phương tiện thủy nội địa.
Đây là một trong những giải pháp bảo đảm an toàn giao thông đường thủy trong sự phát triển nhanh như hiện nay.